Ngoài ra, việc kiểm dịch thú y, kiểm soát dịch bệnh, hạn chế lưu chuyển lợn thịt và thịt lợn giữa các địa phương để tránh lây lan dịch bệnh đã gây mất cân đối cung cầu cục bộ tại một số địa phương, đẩy giá thịt lợn tăng cục bộ, ảnh hưởng đến tâm lý thị trường.
Chưa kể đến do nhu cầu tiêu dùng dịp cuối năm tăng, trong khi đó một bộ phận người chăn nuôi và nhà sản xuất giữ hàng lại chưa bán, chờ giá tăng cao hơn.

Bên cạnh đó, theo Cục Chăn nuôi, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, hiện nay nguồn lợn thịt còn lại chủ yếu nằm ở các công ty trang trại lớn, còn các hộ chăn nuôi nhỏ lẻ trong vùng dịch thì gần như không còn.
Việc tiếp cận nguồn thịt lợn khó khăn khiến các cơ sở giết mổ phải thu mua lợn với giá cao.
Người giết mổ nhỏ lẻ, người ta không tiếp cận được cái nguồn cung lợn thịt nhé, khác thịt lợn, lợn thịt để mua để giết mổ ấy. Thì bây giờ là những cái hộ nhỏ lẻ thì đa số là những cái khu vực bị dịch ấy là không còn.
Nhưng hộ còn đó là hộ trang trại, đấy, hộ doanh nghiệp, các doanh nghiệp lớn thì một là chúng ta kiểm soát quá trình xuất bán rất chặt, phải lấy mẫu, phải xác định.
Và hai cái người bán người ta cũng không muốn cho cái ông thương lái nhỏ, cái ông gọi ông giết mổ nhỏ lẻ, cái ông thợ ba toa đấy vào giờ này mua con, 2 giờ này mua con nữa.
Và giữa đem dịch đến người ta thôi, người ta không bán cho.
Thế thì họ không tiếp cận được.
Với cái nguồn đó thì người ta phải mua lại của các thương lái, mua lại của những cái hộ mà còn rất ít ở trong nông thôn thôi. Đấy.
Thế thì là đang giá 70 nhưng mà không có đến 75 thì cũng bắt đi vài con để về mổ cho nó có lợi.
Nhiều ý kiến cho rằng việc giá lợn liên tục tăng trong thời gian qua, đơn vị được hưởng lợi nhiều nhất lúc này là những doanh nghiệp chăn nuôi lợn.
Bởi hiện nguồn lợn chủ yếu nằm ở các công ty trang trại lớn, còn các hộ chăn nuôi nhỏ lẻ trong vùng dịch thì gần như không còn lợn.
Tuy nhiên, các doanh nghiệp lại lo ngại việc giá lợn tăng cao trong khi nguồn cung không kịp đáp ứng có thể dẫn tới khả năng phải nhập khẩu thịt lợn.
Về lâu dài, điều này không tốt cho sự phát triển ổn định của ngành chăn nuôi lợn.
Công ty thì cũng không phải là mong muốn là cái giá nó quá cao.
Bởi vì thực ra nếu mà khi mà giá quá cao ấy, thì nó cũng có thể là sẽ có nguy cơ là cái người chăn nuôi là có thể tái đàn một cách thiếu kiểm soát.
Không làm cho có phải dịch bệnh.
Đã quay trở lại làm cho ngành chăn nuôi có thể là một lần nữa lại gặp thêm khó khăn.
Cái thứ hai mà nếu mà giá quá cao thì cũng có thể là làm cho cái lợn có thể nhập khẩu vào Việt Nam.
Thì khi mà nếu mà lợn mà nhập khẩu Việt Nam thì nó có những cái vấn đề nó có thể là nó phá vỡ cái quy hoạch chăn nuôi heo.
Mà Việt Nam đã dày công phát triển và phát triển rất tốt trong thời gian vừa rồi.
Cái thứ hai nữa, nếu mà nhập khẩu vào là cũng có thể là đem theo cả cái nguồn bệnh.
Ngoài cái dịch tả heo châu Phi và cũng có thể đem các dịch bệnh khác.
Do đó vừa qua, nhiều doanh nghiệp cũng đã có động thái bắt tay nhau ổn định giá lợn.
Bởi nếu tình trạng giá lợn vẫn diễn biến tăng như vừa qua, rất có thể nhà nước sẽ tính đến phương án nhập khẩu.
Và điều này sẽ trực tiếp ảnh hưởng đến ngành chăn nuôi lợn về lâu dài.
Thực ra hiện nay thì như vậy là giữa Dabaco và các doanh nghiệp mà có cái sản lượng lớn như là CB.
CB hiện nay là những cái đơn vị mà chăn nuôi heo lớn nhất.
Thì như vậy là chúng tôi đều như vậy thống nhất với giá nhau.
Mà cũng đã.
tại cuộc họp nhằm ổn định cung cầu thị trường lợn giữa bộ nông nghiệp và phát triển nông thôn
với các doanh nghiệp các doanh nghiệp các doanh nghiệp các doanh nghiệp các doanh nghiệp
Với các địa phương và các doanh nghiệp đầu ngành trong lĩnh vực chăn nuôi.
Các doanh nghiệp đã hiến nhiều kế sách cho cơ quan quản lý nhà nước nhằm hạ nhiệt, bình ổn giá.
Ổn định thị trường thịt lợn trước và sau Tết Nguyên đán Canh Tý năm 2020.
Theo đó, để bình ổn giá cả mặt hàng thịt lợn, bảo đảm nguồn cung về lâu dài.
Nhiều ý kiến cho rằng các bộ ngành cần nghiên cứu có cơ chế hỗ trợ tái đàn.
Bởi trên thực tế, chúng ta đã kêu gọi tái đàn.
Nhưng với tình hình bão dịch mà người nuôi lợn vừa trải qua.
Thì người chăn nuôi sẽ rất khó có đủ nguồn vốn để thực hiện tái đàn.
Biết là vừa rồi các đồng chí không phối, thế bây giờ phải phối nhanh để đảm bảo con giống có mà không đắt nữa. Đề nghị người ta chọn những cái con F2 đó, tức là cái con mà mình đưa ra thương phẩm đó, mình bán thịt đó, thì sẽ chọn những con nái nào mà mình thấy là có khả năng.
Về ngoại hình rồi các cái điều kiện mà có thể giữ làm lái được.
Thì phối cho cái con đó thì nó thụ thai thì mình giữ lại để đẻ.
Còn nó không thụ thai thì mình bán heo hơi. Đó.
Thì tôi nghĩ là đó là giải pháp mà tăng đàn mà có hiệu quả trong thời gian tới.
Thì để làm được như vậy thì có thể ngoài chính sách hỗ trợ vốn.
Mà một số anh chị em cũng có đề xuất rồi đấy.
Thì có thể là chúng ta hỗ trợ tinh cho họ.
Thông qua các cái nguồn từ các công ty hoặc là chính quyền địa phương.
Hoặc là hỗ trợ cho họ ví dụ 500 ngàn hay là 1 triệu một con.
Nếu mà họ giữ cái con đó lại để họ tăng đàn.
Nhưng mà mình không trả tiền liền.
Nếu chừng nào mà nó sinh ra con là cán bộ địa phương kiểm soát thấy là ok.
Thì mình làm như vậy có thể tôi nghĩ là người dân người ta mạnh dạn.
Người ta tăng đàn thì có thể hiệu quả hơn.
Bên cạnh đó, để tái đàn có hiệu quả thì việc kiểm soát nghiêm ngặt công tác phòng dịch.
Cũng phải được tăng cường thực hiện, tránh tình trạng vì thiếu mà tái đàn ồ ạt.
Dẫn đến không thể kiểm soát được dịch bệnh.
Phát triển những cái trang trại mới. Vì ở đây mình cũng khuyến cáo là không nên tái đàn.
Đối với những trang trại nhỏ lẻ, rủi ro cao, đan xen trong khu dân cư không đủ điều kiện.
Thì cái số này đó, trang trại nhỏ nhưng số lượng rất lớn.
Cho nên muốn thay thế được cái số lượng các trang trại nhỏ này.
Cần một cái lượng là trang trại hiện đại rất lớn và diện tích lớn.
Cho nên kiến nghị Bộ trưởng là có hướng chỉ đạo tất cả các địa phương rà soát lại cái quy hoạch.
Chăn nuôi theo hướng cởi mở thêm một số vùng nữa để tạo điều kiện cho công ty là.
Các công ty rồi các nhà đầu tư cho công ty thuê có đủ điều kiện.
Để mà tìm đất để xây trang trại, đặc biệt là ở những cái khu mà nó cách ly.
Về khâu lưu thông của thị trường cần tạo điều kiện để điều tiết nguồn cung lợn thịt từ vùng đủ.
Vùng thừa sang các vùng thiếu, tạo điều kiện cho phân khúc của những người giết mổ nhỏ lẻ tiếp cận.
Được nguồn lợn thịt của các trang trại, các công ty để tiêu thụ và bán thịt lợn đúng theo giá thị trường.
Cái việc mà kiểm soát được các cái thông tin và cái sự phân mảnh ở các khu vực sẽ có những nơi.
Có nơi 75, có nơi 73. Cái việc này là hoàn toàn đúng ạ, hoàn toàn đúng.
Thì cái việc đầu tiên mà giải pháp ngay bây giờ ấy, thì tôi đề nghị là cái việc mà phải tháo cái việc lưu thông.
Cái vấn đề này là cái mà đề nghị cục thú y phối hợp với các địa phương làm sao tháo cái lưu thông để chỉ.
Cái chỗ nào mà cao thì có chỗ trũng, chỗ thấp họ đẩy vào. Đó là cái giải pháp trước mắt.
Và tôi tin rằng là nếu giải pháp này làm nhanh thì cái việc giá lợn trong Tết này của mình là.
Không bị ảnh hưởng nhiều lắm.
Về lâu dài, các doanh nghiệp cũng đề xuất nhà nước cần tiếp tục có cơ chế chính sách cụ thể.
Hiệu quả để nông dân tham gia chuỗi sản xuất, từ đó người kinh doanh sẽ được tiếp cận với nguồn hàng.
Giảm tối đa các khâu trung gian để giảm giá thành cũng như ổn định giá mặt hàng lợn trên thị trường.
Trước đây là khoảng một ngày là thành phố tiêu thụ khoảng chừng 9.500 đến 10.000 con.
Hiện nay thì chỉ còn 8.000 tới 8.500, tức là nó giảm khoảng 1.500 con tiêu thụ.
Yếu tố này dẫn đến là người bán lẻ.
Họ bù đắp chi phí hàng ngày rồi thuê sạp thuê xiếc thì họ phải tăng bán tăng giá lên.
Thì yếu tố giá bán lẻ cũng có tác động đến.
Cho nên là tôi nghĩ là cái chỗ này thì cần thiết là những cái doanh nghiệp mà đã hình thành được chuỗi.
Và nếu có được cái hệ thống cung cấp như thành phố Hồ Chí Minh thì cũng có một số đơn vị.
Họ có hệ thống chuỗi thì họ bán trực tiếp từ giết mổ đi ra đến cửa hàng bán lẻ thôi.
Thì có khi là nó điều tiết được cái giá.
Còn nếu không thì nếu chỉ căn cứ trên giá chợ.
Khi là nó sẽ chênh lệch rất lớn.
Chúng tôi là một doanh nghiệp tham gia vào chuỗi cung ứng sản phẩm trực tiếp ra thị trường.
Thì bọn tôi là làm sao ấy là cố gắng đưa nhanh nhất các sản phẩm từ trang trại cho đến phục vụ người tiêu dùng.
Để bớt các khâu trung gian đi.
Làm sao đấy để không bị các khâu trung gian nó đội giá lên.
Cũng như là một số các anh ở các sở, ở các thành phố chia sẻ về cái hiện tượng là tăng giá do các bà con tiểu thương.
Mong muốn là.
Đảm bảo cái sở hụi hàng ngày của họ mặc dù cái sản lượng giảm đi.
Ngoài những vấn đề về ổn định nguồn cung.
Thì làm sao đấy tăng cường cái câu gọi là tiếp cận thị trường và tạo lập các chuỗi cung cấp.
Làm sao đấy đưa sản phẩm đến tay người tiêu dùng một cách tốt nhất.
Tại hội nghị tổng kết ngành nông nghiệp năm hai nghìn.
Nhiệm vụ năm 2020 diễn ra mới đây.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao công tác phòng chống.
Dịch tả heo châu Phi.
Nhờ vậy, tuy thiệt hại hơn 342.000 tấn thịt heo.
Nhưng các sản phẩm chăn nuôi khác đều tăng mạnh.
Như thịt gia cầm đạt 1,3 triệu tấn, tăng 15%, tương đương 145.000.
Tấn. Trứng gia cầm tăng 12%, tương đương 1,4 tỷ quả.
Gia súc lớn tăng 4,2.
Chúng ta giữ được 25 triệu con lợn.
Phải công bố thông tin này ra để ai mà đưa giá lên là rất còn rất nhiều.
Mà chưa đưa ra thôi.
Chứ không phải là không có lệnh đâu mà cứ đưa giá lên.
Tôi đã nói rất nhiều người, anh là các anh là phao tin đồn nhảm.
Về cái chuyện mà thiếu thịt lợn, không thiếu nhiều lắm đâu.
Cần thiết tôi nhập một ít nữa, mấy nghìn tấn nữa để giảm giá xuống.
Mà rất đáng mừng đến hôm nay thì.
Từ 90.000 kg lợn hơi bây giờ xuống còn 80, 82 đồng kg lợn hơi.
Và tiếp tục giảm thời gian đấy.
Ông nào ghim giá, ông nào ghim chuông.
Không cho xuất lệnh phải được xử lý chứ.
Mình hiện nay chưa thiếu thịt lợn đâu.
Tôi xin khẳng định lại với tất cả quý vị điều này.
Để mà chúng ta đưa ra thị trường một tín hiệu rằng là.
Chúng ta đủ nguồn cung ứng thịt lợn cho cả nước này.
Với 25 triệu con và sẵn sàng nhập 7.000 tấn nữa.
Ngoài ra, trong chỉ thị về việc tăng cường các biện pháp bảo đảm đón Tết Nguyên đán Canh Tý.
Thủ tướng cũng yêu cầu Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Ra soát có kế hoạch cụ thể, bảo đảm cân đối cung cầu.
Các mặt hàng lương thực thực phẩm, rau quả trước và sau Tết.
Tránh tình trạng thiếu hàng, sốt giá.
Có thể nói, nuôi lợn ở Việt Nam chiếm tỷ trọng cao nhất trong ngành chăn nuôi.
với hơn 70% và bảo đảm sinh kế thu nhập cho hàng triệu hộ nông dân.
Hiện nay ngành chăn nuôi lợn đang bị ảnh hưởng nghiêm trọng do dịch tả lợn châu Phi.
Nhiều hộ nuôi không dám nghĩ đến chuyện tái đàn.
Vì nếu tái đàn thời điểm này có thể kèm theo những rủi ro.
Tuy nhiên, với những giải pháp quyết liệt đang được đưa ra như hiện nay.
Thì người tiêu dùng có thể hoàn toàn yên tâm khi lựa chọn thực phẩm.
Vì hiện ngoài thịt lợn ra thì nguồn cung trong nước.
Chúng ta còn có thịt bò, thịt da cầm, cá, trứng cũng rất dồi dào.
Và chắc chắn cũng sẽ không có chuyện khủng hoảng thịt lợn xảy ra.
Cần tây là một loại rau thực phẩm khá quen thuộc trong các bữa ăn của các gia đình trên khắp thế giới.
Không chỉ làm gia tăng vị ngon của món ăn.
Những tác dụng của cần tây cho sức khỏe con người cũng đã được khoa học chứng minh.
Rau cần tây không chỉ đơn thuần là một loại rau mà còn là một loại thảo dược thân thảo.
Mang nhiều tác dụng trong bồi bổ sức khỏe và điều trị bệnh.
Đây là giống cây cao, có tuổi thọ gần 2 năm, thân mọc thẳng đứng.
Cao tới 1,5 mét nhưng có nhiều rãnh dọc, chia đều cành, mọc đứng.
Trong kỹ thuật trồng cây cần tây, làm sao để đạt hiệu quả và cho ra những cây rau thực sự mập?
Xanh mơn mởn.
Thì ngoài yếu tố thời tiết.
Độ ẩm, ánh sáng.
Khâu chăm sóc mới chính là yếu tố quyết định đến sinh trưởng và chất lượng của rau.
Trồng cây cần tây cần phải hết sức chú ý.
Không nên chọn đất nhiễm mặn.
Hay bị ngập úng.
Mà phải là đất có độ dinh dưỡng cao, giữ ẩm và thoát nước tốt.
Nếu không có loại đất này.
Bạn có thể mua đất sẵn hoặc tiến hành trộn đất với phân bò hoai mục.
Phân gà, phân trùn quế, vỏ trấu, xơ dừa, than bùn, mùn hữu cơ.
Trước khi trồng khoảng 10 ngày.
Nên bón lót vôi bột lên lớp đất trồng chuẩn bị sẵn.
Thời gian hạt rau cần tây nảy mầm khoảng từ 12 đến 14 ngày.
Thường thì cây cần tây được một tháng.
Là đạt tuổi để mang đi trồng.
Nên trồng cây vào buổi chiều thì sẽ tốt hơn.
Trong vòng 2 tuần sau khi gieo hạt.
Cần che đậy tạo độ dâm.
Mát để thúc đẩy việc nảy mầm.
Tưới đủ nước một ngày hai lần vào sáng và tối.
Cần tây mang lại rất nhiều dưỡng chất thiết yếu cho cơ thể.
Nên có khả năng phòng chống một số bệnh nguy hiểm.
Đặc biệt là chứng huyết áp cao.
Không chỉ là nguyên liệu dùng để chế biến nhiều món ăn ngon.
Cần tây còn mang lại rất nhiều dưỡng chất thiết yếu cho cơ thể.
Nên có khả năng phòng chống một số bệnh nguy hiểm.
Đặc biệt là chứng huyết áp cao.
Rau cần tây thành phần dinh dưỡng có chứa các vitamin A, B, C.
Lipid, các chất khoáng như sắt, phốt pho, calcium.
Đây đều là những dưỡng chất có lợi cho sức khỏe.
Đặc biệt trong việc giảm cholesterol, kháng viêm, giảm cân, giúp hạ huyết áp.
Cây cần tây là thảo dược thân thảo có tác dụng thanh lọc máu.
Bồi bổ hệ thống thần kinh và cung cấp khoáng chất cần thiết cho cơ thể.
Ngoài ra, cần tây khi dùng ngoài da có thể điều trị vết thương.
Trị mụn nhọt, ung thư, nứt nẻ da.